Mặc dù kinh tế xã hội còn gặp nhiều khó khăn, song với sự quyết tâm của các cấp ủy Đảng cùng việc đưa ra những chính sách, giải pháp hợp lý và kịp thời, tỉnh Bình Phước đã đạt được nhiều thành tựu tích cực trong công tác xóa đói, giảm nghèo.
Sau 2 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020, tỉnh Bình Phước đã giảm được hơn 3.800 hộ nghèo, số xã có tỷ lệ hộ nghèo cao trên 10% giảm từ 25 xã xuống còn 9 xã.
Theo số liệu từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước, từ năm 2014 đến nay, Quỹ vì người nghèo tỉnh đã vận động được hơn 113 tỷ đồng.
Từ số tiền này đã thực hiện hỗ trợ xây dựng và bàn giao hơn 2.200 ngôi nhà đại đoàn kết, nhà tình thương cho hộ nghèo khó khăn về nhà ở, giúp bà con ổn định chỗ ở, yên tâm sản xuất, làm ăn.
Hiện nay, tỉnh Bình Phước cũng đang thực hiện công tác rà soát để tiếp tục thực hiện việc hỗ trợ xây dựng 100 ngôi nhà đại đoàn kết từ nguồn vận động của chương trình Nghĩa tình sông Bé yêu thương đợt 3 cho các gia đình nằm trong diện được hỗ trợ.